Sau khi uống thuốc tránh thai khẩn cấp, có thể gặp tác dụng phụ là bị chảy máu âm đạo.
Tuy nhiên, hiện tượng này cũng có thể là do nguyên nhân khác, cần phải đến gặp bác sĩ ngay.
Và để tìm hiểu về những thông tin xung quanh vấn đề này.
Hãy cùng Thạc sĩ Nguyễn Thu Hiền giải đáp những thắc mắc ngay sau đây.
Thứ nhất, vì sao sau khi uống thuốc tránh thai khẩn cấp lại bị chảy máu âm đạo?
Dù khá an toàn và hiệu quả, nhưng thuốc tránh thai khẩn cấp cũng có thể gây ra tác dụng phụ như.
Chảy máu âm đạo, đau bụng, buồn nôn.
Thông thường, tác dụng phụ này không đáng lo ngại bởi thuốc tránh thai khẩn cấp.
Chứa thành phần progestin và estrogen với hàm lượng cao có thể khiến người dùng bị chảy máu.
Hiện tượng này sẽ hết sau vài ngày uống thuốc hoặc hết khi chu kỳ kinh nguyệt của tháng tới có lại.
Tuy nhiên, có một số trường hợp chảy máu âm đạo là bất thường.
Đặc biệt là với những người sử dụng thuốc không đúng cách như.
Dùng nhiều lần hơn so với khuyến cáo, dùng khi không chắc trước đó đã mang thai hay chưa.
Đặc biệt là đối với người không biết mình đã có thai trước khi dùng thuốc.
Hiện tượng chảy máu có thể là do bị sảy thai, thai ngoài tử cung.
Thứ hai, khi nào cần gặp bác sĩ?
Dù những tác dụng phụ nêu trên là không đáng lo ngại.
Nhưng nếu thấy nôn nhiều sau khi uống thuốc, bị đau bụng dưới, mệt mỏi, chóng mặt.
Đặc biệt là chảy máu ngày càng nhiều thì cần đi gặp bác sĩ ngay.
Tốt nhất nên đến ngay bệnh viện có chuyên khoa sản phụ để được khám kịp thời.
Bởi như trên đã nêu, nếu bạn không biết trước đó đã mang thai.
Việc uống thuốc tránh thai khẩn cấp có thể khiến bạn bị sảy thai.
Hoặc hiện tượng thai ngoài tử cung là tình trạng cấp cứu khẩn.
Nếu để muộn dẫn đến thai ngoài tử cung bị vỡ.
Đây là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong rất nhanh do hiện tượng mất máu.
Thứ ba, một số lưu ý khi dùng thuốc tránh thai khẩn cấp.
Thuốc tránh thai khẩn cấp được coi là công cụ chữa cháy cho chị em.
Nhưng chỉ dùng trong các trường hợp khẩn cấp do quan hệ tình dục không an toàn.
Vì thế, cần hạn chế tối đa việc sử dụng thuốc tránh thai khẩn cấp.
Nên dùng các biện pháp tránh thai an toàn khác như sử dụng bao cao su cho nam giới.
Màng đặt âm đạo, uống thuốc tránh thai hàng ngày.
Khi dùng thuốc tránh thai khẩn cấp, cần lưu ý một số điều như sau.
Không nên lạm dụng thuốc, không sử dụng thuốc quá hai lần trên một tháng.
Việc lạm dụng thuốc tránh thai khẩn cấp có thể làm thay đổi, biến động chu kỳ kinh nguyệt của phụ nữ.
Với các hiện tượng như rong kinh, chậm kinh, sử dụng nhiều thuốc tránh thai khẩn cấp.
Có thể dẫn đến tình trạng tắc ống dẫn trứng, dẫn đến vô sinh, nguy cơ chửa ngoài tử cung cao.
Thuốc có tác dụng tốt nhất trong vòng 72 giờ sau quan hệ tình dục.
Cụ thể, thuốc có tác dụng lên đến 95% nếu uống trong 24 giờ đầu sau quan hệ tình dục.
Từ sau 24 giờ đến 48 giờ, thuốc đạt hiệu quả 85.
Từ sau 48 đến 72 giờ, thuốc chỉ còn hiệu quả tránh thai là 58.
Chính vì thế, thạc sĩ có lời khuyên như sau.
Sau khi sử dụng thuốc, đến chu kỳ kinh nguyệt nhưng vẫn không thấy có kinh.
Cần kiểm tra xem mình có mang thai hay không.
Bởi dù đã sử dụng thuốc tránh thai khẩn cấp nhưng vẫn còn một tỷ lệ nhỏ mang thai ngoài ý muốn.
Thuốc tránh thai khẩn cấp là con dao hai lưỡi.
Nó có thể hiệu quả cao trong việc ngừa thai và khá an toàn nếu được sử dụng đúng cách.
Nhưng nếu sử dụng sai cách có thể để lại hậu quả.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe sinh sản cũng như các dối loạn khác cho phụ nữ.
Khi buộc phải dùng thì nên đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Và đến gặp bác sĩ ngay nếu có các biểu hiện bất thường.
đây có thể làm giảm hoặc chặn nguồn cung cấp oxy và chất dinh dưỡng cho thai nhì
Nhau bong non xảy ra khi nhau thai tách một phần hoặc toàn phần khỏi thành trong của tử cung trước khi sinh. Điều này có thể làm giảm hoặc chặn nguồn cung cấp oxy và chất dinh dưỡng cho thai nhi và gây chảy máu nhiều.
Thai phụ. Thứ hai, các triệu chứng của nho bong non.
Nhau bong non rất dễ xảy ra trong 3 tháng cuối của thai kỳ.
Đặc biệt là trong vài tuần cuối trước khi sinh.
Triệu chứng chính của nho bong non là chảy máu âm đạo.
Tuy nhiên, đôi khi máu có thể bị tắc lại phía sau nhau thai.
Và khoảng 20% trường hợp không bị chảy máu âm đạo.
Lượng máu âm đạo có thể thay đổi rất nhiều.
Và không nhất thiết cho biết nhau thai đã tách khỏi tử cung bao nhiêu phần trăm.
Máu có thể bị giữ lại bên trong tử cung.
Vì vậy, ngay cả khi nho bong non nghiêm trọng có thể không thấy xuất huyết.
Trong một số trường hợp, nhau bong non phát triển chậm.
Bong nhau thai mạn tính có thể gây chảy máu âm đạo nhẹ, không liên tục.
Thai nhi có thể không phát triển nhanh và thai phụ có thể bị thiếu ối hoặc các biến chứng khác.
Ngoài ra còn có các dấu hiệu như đau bụng, đau lưng đột ngột.
Trường hợp nặng sẽ đau dữ dội, tử cung cảm thấy các cơn co thắt tử cung.
Thường đến nối tiếp nhau, có thể có choáng và có dấu hiệu tiền sản giật.
Thứ ba, các biến chứng của nho bong non.
Nho bong non có thể gây ra các vấn đề nguy hiểm đến tính mạng của cả mẹ và bé.
Đối với người mẹ, nhau bong non có thể dẫn đến tình trạng sốc do mất máu.
Thai phụ có thể gặp các vấn đề về đông máu.
Có thể nguy cơ suy thận hoặc các cơ quan khác do mất máu.
Đối với thai nhi, nho bong non có thể làm thai nhi hạn chế sự tăng trưởng.
Do không nhận đủ chất dinh dưỡng, không nhận đủ oxy dẫn đến sinh non, thai chết lưu.
Thứ tư, các phương pháp điều trị nho bong non.
Việc điều trị bong nhau thai phụ thuộc vào mức độ nghiêm trọng của bong nhau.
Bác sĩ sẽ xác định xem bong nhau thai ở mức độ nhẹ, trung bình hay nặng.
Nhau bong non nhẹ là hiện tượng mất máu, nhưng máu chảy chậm lại, bạn và thai nhi vẫn ổn định.
Phương pháp điều trị cũng sẽ phụ thuộc vào quãng thời gian mang thai.
Nếu mất một lượng máu đáng kể, thai phụ có thể cần truyền máu.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 24 đến 34.
Nếu thai phụ và thai nhi đang khỏe mạnh, bác sĩ có thể cho thai phụ dùng thuốc để thử.
Và tăng tốc độ phát triển phổi của thai nhi và cho phép chúng tiếp tục phát triển.
Nếu thai phụ vẫn ra máu, phải ở lại bệnh viện để tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 34 trở lên.
Nếu thai phụ sắp sinh đủ tháng, bác sĩ có thể tiến hành biện pháp kích thích chuyển dạ hoặc mổ lấy thai.
Nếu thai nhi đã có đủ thời gian để phát triển, sinh sớm hơn có thể làm giảm nguy cơ biến chứng sau này.
Nhau thai bong non ở mức độ trung bình đến nặng.
Mức độ bong nhau thai nặng được xác định bằng lượng máu mất đi đáng kể.
Và để hạn chế các biến chứng cho thai phụ và thai nhi, bác sĩ thường yêu cầu sinh ngay lập tức.
Thường bằng phương pháp mổ lấy thai.
Trong một số trường hợp nặng, bác sĩ không thể tiến hành cầm máu.
Có thể phải cắt bỏ tử cung của thai phụ.
Tuy nhiên, đây là một trường hợp hiếm gặp của chảy máu nghiêm trọng.
Thứ năm, khi nào đến gặp bác sĩ?
Khi thấy các dấu hiệu triệu chứng của bong nho non, cần đi khám hoặc liên hệ ngay với bác sĩ.
Nguyên nhân của bong nho non có thể bao gồm chấn thương hoặc chấn thương vùng bụng như do tai nạn.
Ngã hoặc mất nhanh chóng chất lỏng bao quanh và nước ối trong tử cung.
Các yếu tố có thể làm tăng nguy cơ bong nho non ở phụ nữ mang thai bao gồm.
Bong nhau non trong lần mang thai trước không phải do chấn thương bụng. Huyết áp cao mạn tính, tăng huyết.
Các vấn đề liên quan đến tăng huyết áp khi mang thai, bao gồm tiền sản giật, hội chứng HELLP hoặc sản giật.
Bị ngã và đập hoặc bị đánh vào bụng, thai phụ hút thuốc, sử dụng cocaine trong thời kỳ mang thai.
Vỡ ối sớm, gây rò rỉ nước ối trước khi kết thúc thai kỳ, nhiễm trùng bên trong tử cung khi mang thai.
Lớn tuổi, đặc biệt là trên 40 tuổi.
Và dưới đây là cách phòng ngừa nhau bong non.
Có thể giảm các yếu tố nguy cơ nhất định như phụ nữ, nhất là khi mang thai không hút thuốc.
Hoặc sử dụng chất gây nghiện, giữ huyết áp ở mức độ ổn định.
Nếu thai phụ bị huyết áp cao, cần được bác sĩ theo dõi tình trạng bệnh chặt chẽ.
Nếu bạn bị chấn thương bụng do tai nạn, cần đến ngay cơ sở y tế.
Nếu bạn đã từng bị bong nhau thai và đang có kế hoạch mang thai khác.
Cần đi khám để được bác sĩ tư vấn trước khi thụ thai để xem liệu có cách nào để giảm nguy cơ sảy thai do bong nhau thai hay không.